Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức lễ ra quân tuyên truyền hưởng ứng năm An toàn Giao thông 2019.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tới dự lễ phát động.
Năm 2018, mục tiêu kéo giảm số người chết vì tai nạn giao thông không đạt 5%.
Các vụ tai nạn giao thông diễn biến ngày càng phức tạp và nghiêm trọng.
Đây là thực tế đặt ra cho những người làm công tác an toàn giao thông.
Bên cạnh đó là tình trạng ùn tắc giao thông tại thành phố Hà Nội và các trục giao thông chính còn diễn ra.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh, chủ đề năm an toàn giao thông 2019 là năm an toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô, xe máy, với tinh thần tính mạng con người là trên hết.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phấn đấu giảm từ 5 tới 10% số vụ, số người chết, số người bị thương do tai nạn giao thông, không để xảy ra những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Phó Thủ tướng đã nhấn mạnh về 9 các cái giải pháp.
Thì tôi cho rằng cái giải pháp quan trọng nhất vẫn là tuyên truyền giáo dục, nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, xây dựng văn hóa giao thông.
Và cái giải pháp này tôi cho rằng quan trọng nhất, chỉ khi nào mà người tham gia giao thông tự giác chấp hành các cái quy định pháp luật thì an toàn giao thông mới bền vững.
Năm 2019 tiếp tục sẽ là những áp lực mới đối với những người làm công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Với chủ đề là an toàn cho hành khách người đi mô tô và xe máy.
Sẽ có rất nhiều những giải pháp.
Sáng tạo hơn, đồng bộ hơn cần phải được đưa ra mới có thể đạt được chỉ tiêu là kéo giảm 5 tới 10% số vụ, số người chết và số người bị thương.
Ngay sau lễ phát động, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và thành phố Hà Nội đã tổ chức các đội diễu hành qua các tuyến phố chính để tuyên truyền phổ biến rộng rãi trong cộng đồng về ý nghĩa, mục đích của năm An toàn Giao thông 2000.